Chủ động ứng phó với bão số 10 có khả năng gây mưa lớn và sạt lở nhiều nơi.
Ubnd tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu các địa phương kiểm tra giả soát.
Kiên quyết di rời sơ tán người ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Đặc biệt rút kinh nghiệm từ các vụ việc đau lòng gần đây.
Người dân tại những khu vực được cảnh báo có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Đã được động viên di rời để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.
Hoàn thành trước 11 giờ ngày hôm qua.
Tỉnh Quảng Nam yêu cầu các địa phương phổ biến rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Mạng xã hội, loa phóng thanh về phương án ứng phó thiên tai đến cộng đồng để nhân dân biết.
Chủ động ứng phó, kiên quyết di rời, sơ tán người, phương tiện và tài sản ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Nhất là những khu vực được cảnh báo có nguy cơ gây ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Các địa phương ven biển kiên quyết không để người ở lại trên tàu, thuyền, lồng bè để phòng ngừa bất trắc.
Khả năng bão chồng bão, lũ chồng lũ đang tiến rất gần vào đất liền.
Phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng ngừa, giảm thiểu thiệt hại, triển khai lực lượng xung kích.
Để bảo vệ người dân đang được tỉnh Quảng Nam thực hiện một cách khẩn trương để giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.